Các lực lượng phối hợp bắt quả tang và A Dế trú tại huyện Điện Biên vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là một ba lô, bên trong có chứa một bánh heroin và 8 kg ketamin.
Dễ khai nhận số ma túy trên được mua của một người Lào tại khu vực biên giới.
Và đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ hai đối tượng là Phạm Văn Minh và Lâm Tấn Thịnh.
Cùng chú tại tp hcm để điều tra về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông và Công an thị xã Tân Uyên.
Bắt quả tang Minh đang tàng trữ hai khẩu súng kiểu dáng rulo và 52 viên đạn kim loại màu đồng và 52 viên đạn kim loại màu vàng đồng.
Điều tra mở rộng, tổ công tác đã bắt giữ Thịnh vì có hành vi giúp cho Minh trong việc mua bán súng.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ thêm 2 khẩu súng dài, 15 khẩu súng ngắn.
Loại rulo, ổ xoay, hơn 300 viên đạn và nhiều dụng cụ dùng để chế tạo súng.
Qua điều tra, Minh khai nhận đặt mua số linh kiện súng trên qua mạng xã hội.
Rồi về lắp ráp thành súng hoàn chỉnh, sau đó đăng bán trên mạng xã hội.
Thấy bé gái đứng chơi ở trước nhà không có ai trông giữ.
Nguyễn Văn Thuân sinh năm 1949, trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã thực hiện hành vi đổi bài đối với cháu bé.
Đối tượng vừa bị Tòa Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào ngày 10 tháng 12 năm 2022, bé gái sinh năm 2018 ra đường lộ dân sinh.
Cặp bờ sông thuộc ấp Phước Quản, xã Đa Phước, thì Thuân thấy cháu bé chơi một mình.
Nên đã nảy sinh ý định hiếp dâm.
Bị cáo đã bế cháu bé.
Lên nhà rồi thực hiện hành vi đồi bại.
Khi về đến nhà, ba của cháu bé phát hiện và nghi ngờ Thuân đã xâm hại cháu mình.
Nên đến công an xã Đa Phước trình báo.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Văn Thuân 13 năm tù về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho đại diện hợp pháp của bị hại.
Số tiền 20 triệu đồng.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Hùng Cường, sinh năm.

Hộ khẩu thường trú tại số 4 trên 19 trên 267 Hàng Kênh, phường Hàng Kênh.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Phạm Văn Tùng.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Môn, phường Lam Sơn.
Thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Đăng Đức sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Bình.
Xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo cách 2 cm bên đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.